Năm 1986, sau hơn 15 năm nhập ngũ và tham gia khắp các chiến trường từ khu 4 cho đến chiến đấu bảo vệ biên giới Tây Nam.
Trung úy Phạm Đình Hán bị thương và xuất ngũ trở về nhà.
Với cơ thể chịu nhiều di chứng nghiêm trọng từ chiến tranh khiến sức lao động giảm sút chỉ còn 40%.
Cuộc sống khó khăn muôn phần, nhưng ông Hán quyết tâm vượt lên số phận, đưa gia đình mình thoát nghèo.
Thời điểm đó, ông Hán phát hiện mình bị nhiễm chất độc hóa học khi đứa con gái đầu lòng vừa sinh ra.
Đã mang dị tật, thương con thương vợ và với tính cách nhạy bén, dám nghĩ dám làm nên ông cùng vợ bắt tay vào mở cửa hàng.
Thu mua chế biến dây điện, bình hơi và phụ tùng máy tàu bằng nhôm, sắt.
Lúc đó rất là nghèo, không có vốn. Thế tằn tiện mãi thì được có khoảng từ 15 đến 20 triệu so với bây giờ.
Nhưng mà rất hà tiện, rất tiết kiệm, chỉ muốn làm sao là cho mình có hàng mình bán cho để phục vụ cái kinh tế mà.
Khi tích lũy được vốn, ông mạnh dạn mời những người đồng chí sinh hoạt chung trong chi hội cựu chiến binh phường An Lạc về cùng làm cũng như giúp các hội viên có nền tảng vững chắc để khởi nghiệp, thoát nghèo.
Chí là cũng tham gia công tác về an sinh xã hội, cũng là giúp đỡ cho người nghèo hàng năm, như là các ngày lễ Tết là giúp đỡ cho một số quân nhân xuất ngũ, là công nhân lao động, anh em gặp khó khăn không khi không.
Trong đó là khi mà ở đơn vị quân đội về.
Không có việc làm thì đồng chí cũng giúp đỡ được hơn vài chục công nhân.
Tôi vô làm được 4 năm rồi, nhưng mà mức lương cũng đủ thu nhập, đủ sống. Nên chú Hán đối xử với tôi rất là tốt, xem cũng như người trong nhà.
Tôi rất là cảm động với cái chuyện là các cháu gặp việc gì các cháu cũng làm.
Thế cho nên là mời các cháu về thì mình giúp đỡ cho các cháu.
Vừa là có một cái công việc làm nó vừa lành mạnh, nó vừa ổn định, nhưng mà phải đời sống nó.
Nó khá lên.
Thì tôi mừng lắm. Trải qua nhiều năm vất vả, người thương binh 2 trên 4 từ hai bàn tay trắng, giờ đây đã là chủ của ba cửa hàng chuyên cung cấp kinh doanh phụ tùng máy móc có tiếng tại khu vực chợ sắt An Lạc.
Bởi ông Hán luôn ý thức rằng chỉ có bản thân nỗ lực cố gắng thì mới mong thoát nghèo, không nên trông chờ ỷ lại vào sự hỗ trợ từ chính quyền địa phương.